Y tế dừng lại để làm các thủ tục khai báo y tế theo đúng quy định. Cam đoan với anh em không đăng ký đăng kiểm cái giấy này luôn. Em cam đoan với anh luôn. Em Vâng. Qua Quảng Ngãi thì sao? Lúc đấy em đi qua không có người làm. Em cam đoan với anh luôn. Vâng. Sau khi nhanh chóng xác minh vụ việc, đã truy ra được, tài xế Bình được lực lượng chức năng tại chốt kiểm tra y tế dừng xe làm thủ tục khai báo y tế và cho ký cam kết chỉ đi ngang qua, không được dừng đỗ tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi. Cơ quan công an đã lập biên bản vụ việc đối với tài xế Bình và bà Nguyễn Thị Giàu, chủ quán ăn Quang Phúc, cho ký cam kết không để tái diễn tình trạng trên. Bất ngờ nó vô thôi nó chị nó cô làm cho bọn cháu ăn, cho bọn cháu cũng kiểm tra dịch hết rồi. Đây là một trong nhiều quán ăn dọc tuyến quốc lộ 1A vì lợi nhuận trước mắt mà vẫn bán ăn, phục vụ tại chỗ đối với các tài xế lái xe đường dài khi đi ngang qua địa bàn tỉnh.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi đã ban hành quyết định áp dụng các biện pháp chống dịch đặc thù tại địa bàn tỉnh.
Trong đó quy định các địa điểm kinh doanh dịch vụ ăn uống dọc theo tuyến quốc lộ 1A không được phục vụ ăn uống tại chỗ đối với các phương tiện vận tải liên tỉnh khi đi qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi, chỉ được phép bán mang đi.
Vì vậy, khuyến cáo các chủ quán ăn trên tuyến quốc lộ 1A cũng như các tài xế liên tỉnh chấp hành nghiêm các quy định trên, tuyệt đối không vi phạm, gian dối để dịch bệnh lây lan làm hại cộng đồng xã hội.
Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa phá chuyên án và bắt giữ đối tượng Lê Thế Hùng, sinh năm 1991, ở phường Bình Minh, thị xã Nghi Sơn, là đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng với tổng số tiền lên tới gần 1 tỷ đồng.
Trước đó, Công an thị xã Nghi Sơn nhận được tin báo của rất nhiều công dân đến từ các tỉnh Nam Định, Hải Phòng, Hải Dương, Quảng Bình về việc bị một đối tượng có tài khoản Facebook là trai họ Lê ở địa bàn thị xã Nghi Sơn lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng trăm triệu đồng.
Sau một thời gian tích cực xác minh truy tìm dấu vết của đối tượng, công an thị xã Nghi Sơn đã xác định Lê Thế Hùng chính là thủ phạm của các vụ lừa đảo nói trên.

Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt giữ khẩn cấp đối tượng Huỳnh Văn Vũ, trú tại xã Tân Châu, huyện Di Linh về tội đánh bạc bằng hình thức ghi cá độ bóng đá mùa Euro.
Trước đó vào ngày 24 tháng 6, Vũ đã lập một Facebook với tên là Vũ Huỳnh và thông báo ghi cá độ bóng đá mùa Euro.
Từ sổ ghi cá độ bóng đá của Vũ, cơ quan công an xác định.
Từ ngày 24 tháng 6 cho đến nay, Vũ đã ghi 8 trận bóng đá Euro với số tiền trên 120 triệu đồng của người chơi cá độ.
Hiện công an huyện Di Linh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với lực lượng công an xã, thị trấn trên địa bàn bắt giữ 3 đối tượng về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.